Đây chúng tôi cũng xin kết thúc bản tin nhật ký an ninh tối ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.